Ngày 29 tháng 2, tin từ Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết, sau Tết Nguyên đán năm 2024 đến nay.
Bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho nhiều bệnh nhân bị tai nạn trong quá trình thu hái tiêu.
Tại bệnh viện, chị Phùng Thị Liên, sinh năm 1986, trú tại xã Quảng Phú, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Cách đây khoảng một tuần, thấy vườn tiêu của gia đình chín rộ nên chị bắc thang leo lên hái.
Trong lúc đứng trên thang và với tay hái những chùm tiêu chín thì không may thang bị trượt, khiến chị Liên té từ độ cao 5 mét xuống đất.
Thời điểm này, chị ở nhà một mình.
Sau khi gặp tai nạn, chị Liên bị hoa mắt, đau buốt, không cử động lưng được.
Khoảng 15 phút nằm bất động tại chỗ, chị cố gắng dùng chút sức lực yếu ớt của mình bò vào trong nhà để lấy điện thoại.
Gọi cho người thân hỗ trợ đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, chị Liên được chẩn đoán gãy hai đốt sống và được chỉ định phẫu thuật để xử lý vết thương và điều trị kịp thời.
Không riêng gì chị Liên, chị Hoàng Thị Nhung sinh năm 1972, trú tại thôn 13 xã Hòa Khánh.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng không may bị tai nạn trong lúc trèo thang để hái tiêu.
Chị Nhung kể, hôm đó tôi đi hái tiêu như mọi ngày, trong lúc đang ngồi trên ngọn thang cao 3,5 mét để hái tiêu.
Thì thang bất ngờ bị nghiêng một chân, ngã ra ngoài.
Ngay lập tức tôi bị té xuống gốc cây dẫn đến khó thở, đau buốt, bị tê cột sống, hai chân và không nói được.
Thấy vậy, những người đi làm cũng đã gọi cho người nhà đến đưa tôi vào bệnh viện cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, các bác sĩ chẩn đoán tôi bị gãy một đốt sống, chèn ép tủy và được chỉ định phẫu thuật gấp để điều trị kịp thời.
Hiện, các bệnh nhân nói trên đều đang được theo dõi, điều trị tại khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Bác sĩ Huỳnh Như Đồng, trưởng khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết.
Sau ca phẫu thuật, sức khỏe của các bệnh nhân đã dần ổn định, hồi phục tốt.
Các bệnh nhân đỡ đau nhiều, có thể tập đứng, tập đi lại và không có dấu hiệu để lại di chứng.
Theo bác sĩ Huỳnh Như Đồng, cứ vào dịp Tết âm lịch, bà con nhân dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Và các tỉnh Tây Nguyên nói chung lại tất bật vào vụ thu hoạch tiêu.
Tuy nhiên, trong quá trình leo lên thang hái tiêu, hầu hết người dân đều chủ quan.
Không bảo hộ lao động cho bản thân để đảm bảo an toàn.
Trong lúc bắc thang lên để hái tiêu, nhiều người dân bất cẩn đặt tại các vị trí gập ghềnh.
Do đó khi leo lên cao thì cả người và thang đều rất dễ bị ngã xuống đất.
Bác sĩ Đồng cho hay, từ sau Tết Nguyên đán năm 2024 đến nay.
Có hàng trăm trường hợp được đưa vào Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để cấp cứu.
Điều trị do tai nạn trong lúc hai tiêu.
Trong đó có nhiều bệnh nhân bị gãy phối hợp, vừa gãy tay, gãy chân, vừa gãy cột sống.
Có trường hợp bị chấn thương sọ não.
Trung bình mỗi ngày, bệnh viện tiếp nhận từ 5 đến 10 trường hợp.
Trong đó nhiều bệnh nhân phải chỉ định mổ cấp cứu để can thiệp kịp thời nhằm ngăn chặn các di chứng.
Theo bác sĩ Đồng, nhiều trường hợp sau khi bị té ngã trong lúc hái tiêu dẫn đến gãy cột sống.
Nhưng không nhanh chóng đến bệnh viện để thăm khám, điều trị kịp thời mà ở nhà đắp lá, đắp thuốc.
Đến khi được đưa đến bệnh viện muộn thì di chứng rất nặng nề, có thể bị liệt hai chân.
Bí tiểu tiện và đại tiện, dẫn đến quá trình cấp cứu phẫu thuật.
Điều trị cho những bệnh nhân này gặp rất nhiều khó khăn và kéo dài thời gian.
Do đó, nếu không được can thiệp điều trị kịp thời, nhanh chóng.
Thì không những ảnh hưởng đến tính mạng của bệnh nhân mà còn tốn kém tiền bạc của gia đình.
Bác sĩ Đồng chia sẻ thêm, người dân cần phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Người dân đi hái tiêu cần trang bị đầy đủ các dụng cụ bảo hộ lao động.
Để nếu có bị té ngã thì sẽ không để lại thương tích nặng nề.